Kính chào quý vị và các bạn.
Trong những ngày tới, tại các tỉnh miền Bắc trời duy trì nhiều mây, có sương mù.
Các tỉnh đồng bằng ven biển có thể xuất hiện mưa nhỏ về đêm và sáng sớm, trưa chiều giảm mây hứng nắng.
Nhiệt độ trưa mai tại Đông Bắc Bộ là từ 25 đến 28 độ.
Sang 2 ngày tiếp theo, nhiệt độ cao nhất sẽ vượt mức 30 độ.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ, các tỉnh vùng núi có thể xuất hiện mưa, mưa rào.
Trong ngày mai với nhiệt độ cao nhất là 26 hai mươi chín độ, có nơi cao hơn.
Sau đó từ khoảng ngày 20 trời chuyển nắng nhiều hơn.
Nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ngưỡng 29 ba mươi hai độ, có nơi xuất hiện nắng nóng cục bộ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trời nhiều mây, có sương mù vào sáng sớm.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, nhiệt độ từ 27 đến 30 độ.
Sau đó trong 2 ngày tiếp theo, cường độ nắng sẽ tăng hơn.
Đến ngày 21 có nắng nóng diện rộng với nhiệt độ ban trưa là từ 34 đến 37 độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Thời tiết nói chung là khá thuận lợi, phổ biến ít mưa, ngày nắng.
Nhiệt độ trưa mai ở ngưỡng là 29 ba mươi hai độ, có nơi cao hơn.
Sau đó, nhiệt độ cũng sẽ tăng dần mỗi ngày một độ trong 2 ngày tiếp theo.
Ở Tây Nguyên trong 3 ngày tới, thời tiết khá ổn định, phổ biến ít mưa, ngày nắng ráo.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai là 29 ba mươi hai độ.
Sang hai ngày 20, 21, nhiệt độ sẽ tăng nhẹ, đạt mức 33 độ vào lúc trưa chiều.
Nam Bộ có thời tiết chủ đạo là tạnh giáo.
Chỉ riêng một số tỉnh tại ven biển miền Tây và chiều tối, mưa rông có thể xảy ra cục bộ.
Tuy nhiên, lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai là 32 ba mươi năm độ.
Các tỉnh miền Đông có mức nhiệt cao hơn.